Về giá trị lịch sử, văn hóa mà tổ tiên sáng tạo và bồi đắp qua nhiều thế hệ. Hội cần tham gia truyền bá kiến thức lịch sử và giáo dục truyền thống dân tộc để mọi người đều có nhận thức đúng đắn, mỗi người dân.
fidel đã ra đi nhưng những di sản về tư tưởng tinh thần

sẽ còn mãi với nhân dân cuba và nhân dân tiến bộ trên toàn thế giới
trong mỗi trái tim của người dân việt nam

một vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc cuba
phất cao ngọn cờ giải phóng trong tuyến lửa ở quảng trị trong năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
cũng như là câu nói bất hủ của đồng chí fidel castro
là vì việt nam thì nhân dân cuba sẵn sàng khiến dân cảm báu
Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương những thành tích, đóng góp của các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia cũng như của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.

những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình sự kiện chính trị tuần của kênh truyền hình nhân dân

xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau